Thưa quý vị, báo chí những ngày qua liên tục đưa tin về việc nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh nhận được tin nhắn cuộc gọi mạo danh giáo viên, nhân viên y tế yêu cầu phụ huynh chuyển tiền gấp cho con bị tai nạn nhập viện.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo, nhưng khi thủ đoạn này được các đối tượng áp dụng tại khu vực Hà Nội thì vẫn ghi nhận nhiều trường hợp mắc bẫy và đã chuyển tiền cho đối tượng.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hoảng sợ khi nhận được cuộc gọi thông báo về việc con mình bị tai nạn chấn thương phải vào viện cấp cứu, vị phụ huynh này càng tin tưởng hơn khi đối tượng nói đúng tên con mình. Ngay lập tức, chị đã chuyển cho đối tượng 50 triệu đồng. Khi ấy tôi bủn rủn hết cả chân tay, không nghĩ được gì nhiều. Trong lúc ấy thì tôi có hỏi rồi.
ngay lập tức chị đã chuyển cho đối tượng năm mươi triệu đồng
Là thầy giáo bảo là chị ơi, bây giờ bác sĩ đang cấp cứu cho cháu thì có gì chị nghe điện thoại để bác sĩ trao đổi với chị.
Bác sĩ bảo là cần chuyển 50 triệu.
Thì khi ấy tôi rất là hoang mang và trong cái tâm trạng là tay chân tay bủn rủn, không chuyển được, không có thể là nhìn ra số để mà chuyển tiền. Thế tôi gọi ngay con dâu.
Bảo là em đang bị tai nạn đấy thì con chuyển gấp cái số này nhờ thầy giáo.
Để làm thủ tục cho em thì con dâu tôi đã là chuyển ngay.
Còn với chị Nguyễn Thị Hạnh có con đang học trường trung học phổ thông cũng rơi vào tình trạng tương tự.
Dù có phần may mắn hơn khi chưa chuyển tiền cho đối tượng, nhưng cuộc gọi này cũng khiến chị thực sự lo sợ và bất an trong một khoảng thời gian.
Với cá nhân tôi là một người mẹ, thật sự là lúc ấy rất là hoảng hốt, mặc dù là đã được nghe thông tin trong những ngày gần đây, cũng có những các cái thông tin giả danh.
Thế nhưng mà với tâm lý của.
Một người mẹ thì lúc đấy quả thật là hoảng hốt, lo lắng, thật sự là như vậy.
Sau đấy thì tôi cũng có hỏi là con chấn thương làm sao?
Thì với cái giọng vẫn là như vậy thì chỉ nói rằng là chúng tôi đang đưa con vào cấp cứu tại phòng cấp cứu của bệnh viện 109.
Chị nhé. Nhắc đến 3 lần như vậy.
Nhưng mà khi tôi gặng hỏi là con bị chấn thương làm sao thì nhất định là họ không có nói gì cả.
Đây chỉ là hai trong số nhiều nạn nhân.
Đã bị các đối tượng nhắm đến.
Mặc dù đã có những cảnh báo, nhưng vẫn còn nhiều phụ huynh trong trạng thái bất ngờ, hoảng hốt, chuyển tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Để cảnh báo tới phụ huynh, các nhà trường đã thông báo về hình thức của các đối tượng lừa đảo, tiến hành rà soát lại công tác bảo mật từ các nhóm chat trên các nền tảng Zalo, Facebook.
Ban giám hiệu nhà trường đã chỉ đạo giáo viên chủ nhiệm gửi thông tin về vụ việc tới phụ huynh học sinh và nhắc phụ huynh đề cao cảnh giác.
Và cho tới nay thì nhà trường cũng đã gửi thông tin cảnh báo lần 2 tới phụ huynh, thì đồng thời phối hợp với phụ huynh trong việc liên lạc, trao đổi thông tin về tình hình học tập cũng như là rèn luyện sức khỏe của các con tại trường.
Bên cạnh đó thì nhà trường cũng có một hệ thống riêng để quản lý tất cả những thông tin dữ liệu của từng phụ huynh học sinh.
Và chỉ có ban giám hiệu và cán bộ phụ trách văn phòng thì sẽ được cấp quyền truy cập vào nguồn dữ liệu này.
Cùng với các nhà trường, lực lượng công an cũng tăng cường tuyên truyền đến người dân cũng như các cơ sở giáo dục trên địa bàn về những âm mưu thủ đoạn của các đối tượng, đồng thời phát tờ rơi để người dân và phụ huynh học sinh cảnh giác phòng ngừa. Khi mà người dân và phụ huynh học sinh tiếp nhận các thông tin như trên thì cần phải bình tĩnh, phải kiểm soát thông tin, liên hệ ngay với cả giáo viên chủ nhiệm hoặc là ban giám hiệu nhà trường trong cái trường hợp.

Kiểm tra công tác bảo đảm an ninh an toàn thông tin của cán bộ giáo viên và học sinh.